Ngay sau phát biểu chỉ đạo của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Tại phiên bế mạc kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Các đại biểu đều khẳng định họ sẽ thực hiện tốt trách nhiệm của người được dân cử.
Đại diện cho quyền lợi của cử tri.
Các đại biểu Quốc hội cũng gửi gắm tới toàn thể cử tri.
Nên tin tưởng vào các quyết định của đại biểu khi bấm nút lùi hay thông qua một dự luật?
Sau khi kết thúc kỳ họp này.
Thì chúng tôi cũng về là chắc chắn.

Ngoài vấn đề mà tuyên truyền cái chủ trương đường lối chính sách nghị quyết của Quốc hội.
Đối với toàn dân.
Thì cũng là làm thế nào chúng tôi tuyên truyền.
Và động viên nhân dân.
Đồng thời phân tích rõ những cái hành động âm mưu.
Của cái bọn phản động trong cái thời gian vừa qua.
Và cũng là làm thế nào để nhân dân là tỉnh táo.
Rồi là cái yêu nước nhưng không để kẻ địch lợi dụng.
Chúng tôi sẽ tuyên truyền về cái nội dung này.
Chúng tôi đang xây dựng.
Cái chương trình.
Tiếp xúc cử tri rất tốt.
Và chắc có lẽ là cũng giống như các đại biểu khác.
Và cũng như các đoàn đại biểu khác.
Không chỉ đó là cái công việc chúng ta phải làm.
Mà là trách nhiệm của đại biểu Quốc hội.
Đối với cử tri, đối với nhân dân.
Của các địa phương của mình.
Để tất cả mọi người, các cử tri.
Nhân dân hiểu rõ.
Cái vấn đề đó để mà chúng ta thực hiện cho nó đúng đắn.
Tránh làm xáo trộn.
Cái an ninh trật tự.
Ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh.
Và đồng thời.
Gây thiệt hại cho chính bản thân.
Chính bản thân.
Người lao động.
Chứ không phải là ai khác.
Có vấn đề gì bức xúc nên phản ánh.
Với đại biểu Quốc hội, phản ánh với Đảng, Nhà nước.
Với cơ quan chính quyền để chúng ta xử lý một cách êm ái.
Đảng, nhà nước.
Không ai nghĩ rằng là làm một cái luật.
Mà để ảnh hưởng đến lợi ích của nhân dân.
Điều đó là đại biểu Quốc hội.
Hoàn toàn không mong muốn.
Chúng ta phải nghĩ đến.
Và tôi nghĩ rằng là tất cả đại biểu Quốc hội.
Là trách nhiệm vì nhân dân.
Và chúng tôi hứa rằng là sẽ làm hết sức mình.
Để tránh những cái.
Tác động ảnh hưởng đến người dân.
Thưa quý vị, đánh giá cao chất lượng.
Của kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Các đại biểu Quốc hội cho rằng.
Kỳ họp lần này đã có nhiều đổi mới.
Nhất là trong hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn.
Với hình thức hỏi nhanh, đáp gọn.
Đã được thể hiện rõ với không khí.
Dân chủ thẳng thắn, tập trung vào những.
Vấn đề người dân quan tâm. Hoạt động của kỳ họp thì phải nói cũng có nhiều cái đổi mới liên quan về cái hoạt động chất vấn này, đổi mới là xung quanh cái việc là yêu cầu các cái đại biểu là tham.
Gia ý kiến vào các cái nội dung của kỳ họp như vậy, thảo luận về kinh tế xã hội, thảo luận về các cái dự án luật thì nó có đổi mới đó. Rồi phải nói là trong cái điều hành thì chủ tọa kỳ họp thì cũng thể hiện phải nói là rất là tốt cái vai trò của mình.
Trong cái định hướng để cho.
Các cái đại biểu tham gia phát.
Trong cái kỳ chất vấn vừa rồi.
Trong cái kỳ họp thứ 5 này.
Thì qua chất vấn.
Bốn bộ trưởng cũng như là.
Chính phủ thì cũng được.
Sự đồng tình của.
Các đại biểu.
Ngay tại hội trường này.
Cũng thấy rằng là.
Thỏa mãn hơn những cái câu hỏi của mình.
Mà được Bộ trưởng trả lời.
Nó sáng rõ hơn. Cái ý kiến tâm.
Tư nguyện vọng của cử tri đã được lắng nghe.
Và thể hiện rõ là đây là một quốc hội.
Là cái cơ quan dân cử.
Và là một cái cơ quan.
Đại diện cho ý chí và nguyện vọng của người dân.
Một cách gọi là thực tiễn nhất.
Ở đây người dân thấy rằng rõ ràng.
Nguyện vọng và ý chí của mình đã được thể hiện.
Và đã được thông qua các quyết định của Quốc hội.
Sau cái kỳ họp.
Thì sẽ có cái nghị quyết của Quốc hội.
Về chất vấn và trả lời chất vấn.
Thì bám sát cái nghị quyết này.
Thì đoàn đại biểu Quốc hội.
Và bản thân tôi sẽ tổ chức.
Những cái hình thức giám sát.
Một là giám sát quá trình tổ chức thực hiện.
Của các bộ.
Cái thứ hai là giám sát vấn đề triển khai này.
Đến các sở ngành ở trong tỉnh.
Và đồng thời.
Đoàn cũng sẽ tổ chức những cuộc giám sát.
Để xem theo dõi xem thử là.
Việc triển khai thực hiện của các bộ ngành.
Đến với từng cơ sở và từng sở.
Từng cái địa phương là như thế nào.
Theo nhận xét của các cử tri.
Tại nhiều địa phương.
Kỳ họp lần này đã có nhiều đổi mới.
Về chất lượng và nội dung.
Các vấn đề nóng đã được bàn thảo.
Một cách công khai dân chủ.
Về cơ bản đã làm hài lòng người dân trong cả nước.
Sau đây là tổng hợp ý kiến cử tri.
Của phóng viên truyền hình nhân dân.
Phiên chất vấn và trả lời.
Chất vấn của.
Bốn bộ trưởng.
Và phó thủ tướng.
Thì nhân dân rất quan tâm.
Vấn đề mà.
Người ta thấy rằng.
Các bộ trưởng bây giờ là.
Nói chung là không phải trả lời.
Chung chung như trước.
Mà có kế hoạch.
Có cái lộ trình.
Để mà giải quyết những cái vấn đề.
Mà cử tri quan tâm.
Quốc hội và đại biểu Quốc hội.
Cũng như chính phủ lắng nghe.
Do đó là Quốc hội đã bấm nút.
Là dừng cái thông qua cái luật.
Về đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Đây là một cái quyết định.
Hết sức là đúng đắn.
Đã thể hiện cái tính dân chủ.
Thể hiện cái tính lắng nghe.
Của các đại biểu Quốc hội.
Của Quốc hội.
Với ý kiến của nhân dân.
Năm nay là khác với mọi năm.
Thì đúng có nhiều cái mới.
Thì chất vấn ấy.
Tức là mỗi người chỉ được.
Một phút nó đi đúng vào trọng tâm.
Thế và đồng thời là.
Người trả lời thì cũng bắt buộc anh.
Phải trả lời đúng câu hỏi.
Của đại biểu người ta hỏi.
Hiện nay rất nhiều kênh rạch.
Ở các địa phương. Trong.
Hội đồng là đều bị ô nhiễm cả.
Cho nên là nó ảnh hưởng đến.
Cuộc sống của người dân rất nhiều.
Mong làm sao mà có thể giải quyết được.
Vấn đề môi trường.
Nhất là vấn đề ni lông.
Để cho cuộc sống người dân.
Ngày càng tốt đẹp hơn.
Kỳ họp này là đạt được cái chất lượng.
Rất là cao.
Chúng ta chất vấn theo cái cách là.
Coi như rất là gọn.
Và được nhiều người cùng chất vấn.
Mong rằng phát huy những cái mà.
Mà các đồng chí bộ trưởng.
Giống như là bản thân của Thủ tướng Chính phủ.
Rất là tiếp thu những cái ý kiến.
Của người dân.
Về những cái bức xúc như vừa qua.
Kỳ họp Quốc hội này tôi thấy cũng có những cái đổi mới.
Cái người mà.
Thì chưa thỏa mãn thì có thể.
Phát biểu lại tôi thấy cái đó là hay.
Thông qua cái 12 cái dự luật.
Thì tôi thấy là.
Đây là cái quyết sách.
Cho nên về cái chính sách mà Đảng đã đưa ra.
Thì tôi thấy.
Đều là phù hợp cả.
Chiều nay, Văn phòng Quốc hội tổ chức buổi họp thông báo.
Về kết quả kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Sau những ngày làm việc khẩn trương.
Nghiêm túc, Quốc hội đã hoàn thành chương trình đề ra.
Với nhiều nội dung quan trọng.
Về công tác lập pháp.
Quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Và giám sát tối cao.
Quốc hội đã dành phần lớn thời gian để thảo luận.
Thông qua 7 luật và 8 nghị quyết.
Các luật nghị quyết được Quốc hội thông qua.
nhằm hoàn thiện hệ thống của quốc hội
Pháp luật về phát triển kinh tế.
Quyền con người, quyền và nghĩa vụ cơ bản công dân.
Tăng cường tiềm lực quốc phòng.
An ninh của đất nước.
Cũng trong kỳ họp này, Quốc hội đã xem xét.
Thông qua nhiều quyết sách quan trọng của đất nước.
Tổng thư ký, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Nguyễn Hạnh Phúc khẳng định.
Kết quả kỳ họp cho thấy.
Hoạt động của Quốc hội ngày càng gắn bó mật thiết với nhân dân.
Được cử tri cả nước quan tâm.
Theo dõi sát sao, kịp thời đóng góp.
Nhiều ý kiến tâm huyết, thẳng thắn.
Xây dựng vào các nội dung Quốc hội xem xét thảo luận.
Trả lời những câu hỏi của báo chí.
Về việc luật an ninh mạng, ông Nguyễn Hạnh Phúc nhấn mạnh. Những cái ý kiến cho rằng là như vậy là khi mà luật an ninh mạng gì mà thông qua được thì sẽ ảnh hưởng tới cái việc là kinh doanh của doanh nghiệp, ảnh hưởng tới việc là quyền lợi người dân thì không phải. Chính ngược lại, nó bảo vệ quyền lợi của doanh nghiệp, bảo vệ quyền lợi người dân. Còn nếu mà không vi phạm an ninh quốc gia thì chẳng sao cả, anh cứ thoải mái. Còn cái gì đã.
Còn anh chống lại nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam chẳng hạn thì đương nhiên chúng tôi phải đương nhiên là phải ngăn chặn rồi. Đấy. Thì đối tượng nào mà vi phạm cái điều đó là phải xử lý.
Ngay sau kỳ họp thứ năm kết thúc.
Các đoàn đại biểu lên kế hoạch tiếp xúc cử tri.
để thông tin cụ thể cho họ.
Về các dự án luật, nghị quyết.
Mà Quốc hội vừa thông qua.
Cũng như các chính sách, các dự án luật.
Sẽ được xem xét trong thời gian tới.
Thưa quý vị, trong hai ngày mùng 10.
Vào ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Lợi dụng tâm lý nhẹ dạ cả tin.
Của nhiều thanh thiếu niên, phụ nữ.
Ở thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong.
Và thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Một số đối tượng xấu đã lôi kéo người dân.
Tụ tập và có các hành vi quá khích.
Manh động, gây dối an ninh trật tự.
Tình trạng này gây bức xúc.
Cho rất nhiều người dân ở địa phương.
Và cho rằng đây là những hành vi vi phạm.
Pháp luật nghiêm trọng.
Cần phải được xử lý nghiêm.
Tôi thấy đây là không đồng tình.
Nếu là biểu tình có yêu cầu gì đó.
Mà giải quyết nguyện vọng chính đáng thì.
Còn mà anh lợi dụng.
Cái vấn đề dân quyền dân chủ.
Mà anh vi phạm pháp luật.
Và tôi cũng đề nghị phải tìm ra.
Những người cầm đầu và phải xử lý nghiêm.
Chúng ta nên thể hiện tinh thần dân chủ.
Một cách chính xác.
Trong tất cả các phiên họp.
Các tổ chức địa phương có tổ chức.
Địa phương, phường có tổ chức.
Thành phố có tổ chức.
Tất cả những ý kiến mình không đồng ý cái gì.
Thì đạt.
Hoặc là trong phiên họp.
Mình nói rõ ràng cho cấp trên ta hiểu.
Chứ đâu có cần phải như thế này nữa.
Cái này là nó sai trái một trời luôn.
Không thể, nghĩa là không thể chấp nhận được.
Chúng tôi rất cực lực lên án.
Những hành vi phá phách đó.
Chủ yếu là.
Thanh thiếu niên.
Trong đó có con em của nông ngư dân.
Như vậy thì hành vi đó đã vi phạm pháp luật.
Thì cũng kêu gọi bà con nông ngư dân.
Là nên giáo dục con em mình.
Không tuần hành, không biểu tình, không nghe theo.
Là cái đám là dụ dỗ, lôi kéo mua chuộc.
Đó rồi quậy phá.
Đây là một việc làm, một hành động là vi phạm pháp luật.
Là Chủ tịch Hội Cựu Thanh niên Xung phong của tỉnh Bình Thuận.
Thì chúng tôi cũng đã có văn bản kêu gọi.
Tất cả cán bộ hội viên.
Trên địa bàn của tỉnh Bình Thuận.
Không được tham gia vào cái cuộc biểu tình.
Hoặc là manh động.
Là mang cái tính chất vi phạm.
Như thế là không tốt.
Ngoài làm theo bản năng.
Thì còn có một số thành phần khác xấu.
Hoặc là cái thành phần mà.
Chống phá thù địch, người ta kích thích bằng cái live stream.
Thì mình không có kiến thức căn bản.
Mình không có cái bản chất của cái dự thảo luật đó.
Thì mình làm theo bản năng cộng theo cái quá khích của họ.
Cộng theo cái.
Cái gọi là cái hùa của.
cái gọi là cái hùa của bên kia nữa
Thì thành ra là mình làm không đúng.
Thành vì vậy cái mà em đầu tiên là.
Em sẽ nghiên cứu về cái bản chất.
Của cái dự thảo.
Dự luật đặc khu.
Và cái thứ hai là em tin tưởng vào.
Cái đường lối.
Và cái trí tuệ.
Của các đại biểu Quốc hội.
Bàn về cái luật đặc khu.
Theo em quan điểm về vấn đề trên thì.
Em thấy là như vậy là hoàn toàn sai.
Sai về mặt cơ bản.
Đây không phải là yếu nước.
Đây là phản động.
Nếu mà phản động thì.
Dù gì cũng phải đi tù.
Chắc bọc lịch hơn nhiều ạ.
Em thấy trước mắt là thiệt hại.
Về tài sản của nhà nước.
Mà tài sản của nhà nước cũng là tiền của dân đóng thuế.
Tỉnh Bình Thuận đang khẩn trương làm rõ.
Xử lý các đối tượng thù địch.
Cơ hội chính trị, lợi dụng dân chủ.
Để chống phá các chủ trương, chính sách.
Của Đảng và Nhà nước.
Để mà không tái diễn ra việc này nữa.
Thì chúng ta cần tập trung làm nhiều việc.
Trong đó trước hết là phải.
Ổn định lại tình hình.
Bằng cách là chúng ta phải.
Đi sâu xuống cơ sở.
Nắm bắt lại tâm tư nguyện vọng của người dân.
Trong đó chúng ta phải phân loại ra.
Những người dân nào.
Làm cho dân hiểu, dân tin.
Bằng cách là chúng ta tăng cường.
Tuyên truyền bằng mọi cái phương tiện thông tin.
Làm cho dân hiểu được cái chủ trương sách lược của Đảng.
Đặc biệt là hai cái luật vừa rồi.
Và bên cạnh đó chúng ta cũng phải là.
Rà soát những đối tượng vừa rồi.
Mà bị tạm giữ.
Đấy, rà soát lại.
Những đối tượng nào gọi là bị ai vua.
Bị ăn theo, bị kích động.
Thì có thể chúng ta giáo dục thì chúng ta cho về.
Phải cam kết.
Khi cam kết gia đình phải lên bảo lãnh.
Và địa phương cũng lên bảo lãnh.
Cương quyết là không tái phạm.
Còn những đối tượng nào.
Tham gia gây rối.
Ở cái vị trí là cầm đầu.
Xúi giục này kia.
Thì cũng phải.
Cũng phải nghiêm trị.
Thưa quý vị.
Một số người dân do bị kích động.
Hoặc thiếu hiểu biết.
Đã tham gia tuần hành.
Tụ tập trái phép.
Ở một số địa phương.
Gây ảnh hưởng xấu.
Tới an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Cơ quan chức năng.
Tại các địa phương.
Cũng như người dân.
Đã có những ý kiến.
Chung quanh vấn đề này.
Và kêu gọi mọi người.
Không để kẻ xấu.
Xúi giục và lôi kéo.
Trước tình hình này.
Mặt trận Tổ quốc.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đề nghị.
Đồng bào thành phố.
Hãy hết sức là bình tĩnh.
Tránh cái việc.
Bị các thế lực thù địch.
Làm ảnh hưởng.
Đến an ninh trật tự.
Của thành phố.
Của chúng ta.
Là một công dân.
Có trách nhiệm.
Đồng bào thành phố.
Một cách tích cực.
Hết sức bình tĩnh.
Bằng những cái hành động.
Không nên để cho.
Làm ảnh hưởng.
Đến cái vi phạm.
Và sự bình yên.
Của thành phố.
Của chúng ta.
Tôi rất cực lực.
Những cái hành động.
Lấy danh nghĩa.
Là biểu tình.
Nhưng mà đập phá.
Các cái tài sản.
Của nhà nước.
Nhân dân chúng tôi.
Để xây dựng nên.
Giờ đập phá như thế.
Thì thiệt hại tài sản của mình.
Cũng như những lần trước.
Là có nhiều khi.
Những biểu tình.
Là bỏ công an.
Thì là hại cho.
Cái sản xuất.
Của đất nước.
Mình cho kinh tế.
Và hại cho kinh tế mình.
Mà bỏ việc.
Không sản xuất như thế.
Thì mất cái thu nhập.
Cho nên tất cả.
Đều không có lợi gì cả.
Mà mình phải có.
Vấn đề gì?
Thì phản ảnh.
Cho chính quyền.
Chúng tôi sẽ.
Tiếp tục tăng cường.
Công tác.
Nắm tình hình.
Và tham mưu.
Cho cấp ủy chính quyền.
Để làm tốt hơn.
cái công tác truyền truyền
Cũng như là.
Đối với những trường hợp.
Mà cố tình.
Vi phạm pháp luật.
Với cái mục tiêu.
Làm sao đó.
Để mà đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn thành phố.
Trong cái thời gian tới.
Qua những cái sự việc.
Biểu tình vừa rồi.
Nó hoàn toàn không đúng.
Ở chỗ là nó phá hoại.
Cái môi trường đầu tư.
và nó không giải quyết được
Một cái vấn đề gì cả.
Nếu anh yêu nước.
Là anh phải.
Trong thời bình.
Anh phải đóng góp.
Xây dựng Tổ quốc.
Trong thời chiến.
Anh phải đi bảo vệ đất nước.
Thì đó mới gọi là yêu nước.
Tôi hoàn toàn.
Phản đối cái việc.
Mà đi biểu tình.
Mà còn đập phá.
Cái đập phá này.
Cái bụng sâu.
Nó chen vào.
Lòng vô lùm.
Mất cái ý.
Cái ý kiến tốt.
Của nhân dân.
Cái lòng yêu nước.
Của nhân dân.
Qua theo dõi.
Thông tin truyền thông.
Ngoài chúng ta.
Thì tôi thấy rằng.
Rất là đáng tiếc.
Việc ở Bình Thuận.
Mà số người quá khích.
Đối với những người là.
Thiếu hiểu biết.
Rồi là kích động.
Nhưng mà đây là tôi nghĩ rằng.
Là có cái sự là.
Của một số cái.
Thế lực phản động.
Rồi tuyên truyền.
Với bà con.
Thì thiếu hiểu biết.
Rất đáng tiếc.
Đã xảy ra những tình trạng.
Làm ảnh hưởng.
Tới cái việc an ninh trật tự.
Từ địa phương.
Trên tinh thần này.
Thì tôi đề nghị các bạn.
Chúng ta.
Bình tĩnh sáng suốt.
Cho đúng chủ trương.
Chính sách của Đảng.
Và pháp luật nhà nước.
Có những thái độ.
Hành động biểu tình.
Dẫn đến là.
Làm hư hại.
Nhà nước chúng ta.
Ngày 15 tháng 6.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bình Thuận.
Đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án.
Về các hành vi.
Gây dối trật tự công cộng.
Hủy hoại tài sản.
Và chống người thi hành công vụ.
Để điều tra làm rõ.
Xử lý các đối tượng.
Liên quan đến vụ việc.
Tụ tập đông người.
Đập phá tài sản.
Tấn công lực lượng.
Giữ gìn an ninh trật tự.
Trong các ngày mùng 10.
Và ngày 11 tháng 6.
Xảy ra tại thị trấn Phan Rí Cửa.
Huyện Tuy Phong.
Và thành phố Phan Thiết.
Tỉnh Bình Thuận.
Công an tỉnh Bình Thuận.
Cũng yêu cầu công an.
Các địa phương.
Và các phòng nghiệp vụ.
Tập trung lực lượng.
Tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự.
Giữ vững cuộc sống bình yên.
Cho nhân dân.
Công an tỉnh đã quán triệt.
Không để tái diễn sự việc tương tự.
Tại bất cứ địa điểm nào.
Như sự việc xảy ra vừa qua.
Tiếp theo chương trình.
Xây nhà trên mương thủy lợi.
Gây ngập úng lúa.
và khu dân cư.
Tại Đắk Lắk.
Thưa quý vị.
Vào khoảng 2 giờ chiều nay 15 tháng 6.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã đến thủ đô Bangkok.
Bắt đầu chuyến tham dự.
Hội nghị cấp cao ACMED lần thứ 8.
Và CLMV lần thứ 9.
Theo lời mời của Thủ tướng Thái Lan.
Và Thủ tướng Campuchia Samdech Hun Sen.
Theo chương trình dự kiến.
Thủ tướng sẽ có cuộc gặp.
Với Thủ tướng Thái Lan.
Và cùng chứng kiến ký kết.
Biên bản ghi nhớ hợp tác.
Giữa một số.
Tổ chức, đơn vị hai bên.
Thủ tướng sẽ có các cuộc gặp gỡ lãnh đạo.
Một số nước tham dự hội nghị.
Và tiếp một số doanh nghiệp Thái Lan.
Thưa quý vị.
Trong những năm qua.
Các chương trình chính sách tín dụng ưu đãi.
Đối với đồng bào dân tộc thiểu số.
Được tỉnh Lâm Đồng triển khai khá hiệu quả.
Qua đó đã giúp cho hàng nghìn hộ đồng bào dân tộc thiểu số.
Có thêm điều kiện.
Để phát triển sản xuất, ổn định cuộc sống.
Từng bước nâng cao mức sống.
Phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Qua 10 năm triển khai chương trình chính sách tín dụng ưu đãi.
Đối với đồng bào dân tộc thiểu số.
Giai đoạn 2007 2017.
Đã có trên 121 lượt hộ đồng bào dân tộc thiểu số.
Vay vốn với trên 2.200 tỷ đồng.
Theo đánh giá.
Các chương trình tín dụng chính sách xã hội.
Được bổ sung qua các năm.
Đa dạng đối tượng thụ hưởng.
Tác động đa chiều đến cuộc sống của đồng bào dân tộc thiểu số.
Góp phần thực hiện tốt các chương trình.
Mục tiêu giảm nghèo bền vững của địa phương.
Tỉnh còn triển khai thực hiện tốt các chính sách.
Đối với hộ nghèo là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Giúp trên 11.500 hộ dân tộc thiểu số thoát nghèo.
Giải quyết việc làm cho trên 10.400 lao động.
Qua đó giảm hộ nghèo người đồng bào dân tộc thiểu số.
Từ 55,1% năm 2007.
Xuống còn 11,5% vào cuối năm 2017.
Sáng nay, tại trụ sở xã Bản Lầu.
Huyện Mường Khương.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Đã tiến hành chi trả.
Tiền đền bù thiệt hại.
Cho người dân có dứa, chè, cây cao su.
Bị thối hỏng do ảnh hưởng.
Của lắng đọng acid sulfuric, đồng.
Và khí so 2 gây ra.
Việc chi trả tiền.
Nhằm giúp cho bà con nông dân.
Thuộc 12 thôn của xã Bản Lầu.
Bị thiệt hại dứa.
Cùng các loại cây trồng khác.
Có điều kiện tái sản xuất và ổn định cuộc sống.
Theo đó, tổng số hộ dân bị thiệt hại là 317 hộ.
Diện tích dứa thiệt hại là 185,6 hectare.
trong đó hơn một trăm hai mươi hectare dứa
20 ha.
Dứa đang có quả không cho thu hoạch.
Hectare dứa giống bị thiệt hại.
Tổng kinh phí bồi thường.
Hỗ trợ là 14,2 tỷ đồng.
Nguồn tiền chi trả này được vay.
Từ quỹ bảo vệ môi trường của tỉnh.
Khi cơ quan chức năng xác định được trách nhiệm.
Của đơn vị gây ra thiệt hại.
Thì sẽ buộc họ phải trả số tiền này.
Thưa quý vị và các bạn.
Một cánh đồng của khoảng 200 hộ dân.
Tại xã Ea Uy, huyện Ea Hở Leo.
Tỉnh Đắk Lắk đang phải chịu cảnh ngập.
Úng nặng nề dù không phải mùa mưa.
Nguyên nhân là do người dân xây nhà trái phép.
Ngay trên mương thủy lợi.
Điều này đang gây ảnh hưởng đến cuộc sống.
Hàng ngày của những người dân nơi đây.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Từ mấy hôm nay.
Bà Trần Thị Nhâm ở thôn 3A đã không thể xuống đồng.
Do hai xào lúa mới xạ của gia đình.
Đã bị ngập úng chết hết.
Cùng với bà Nhâm còn có khoảng 200 hộ dân.
Canh tác trên cánh đồng này.
Không thể xuống giống.
Và bị ngập úng chết mạ non.
Chuẩn bị cho vụ cấy. Mới trồng lên khỏi mặt đất là bị ngập lại bây giờ là đã rất là hư hỏng rồi. Gia đình thì rất là neo đơn người, chồng thì mới mất. Gia
Tôi vào đây dạy từ năm 82 lại bây giờ là ngập hết rồi thì mẹ con nhà tôi sống bằng cái gì? Nguyên nhân là do gia đình bà Phạm Thị Đức.
Ở thôn 11.
Đã ngang nhiên xây nhà chắn cả con mương thủy lợi thoát nước.
Dẫn đến việc ngập úng.
Gây thiệt hại cho người dân xung quanh.
Mặc dù lãnh đạo huyện xác nhận.
Việc cấp giấy chứng nhận sử dụng đất.
Cho hộ bà Phạm Thị Đức.
Vào năm 2007 và hai nghìn.
Là không bảo đảm về trình tự.
Thủ tục theo quy định.
Nhưng sự việc vẫn chưa được xử lý.
Tôi nghĩ rằng là.
Cái việc mà cán bộ để.
Cấp cho bà Đức.
Thì cái này là.
Trong kết luận thanh tra cũng đã có rồi.
Cho rằng là việc cấp.
Là nó còn thiếu quy trình.
Sai về quy trình trong quá trình cấp.
Trong đó là.
Về công khai là 15 ngày.
Nhưng mà lại chưa làm.
Tôi nghĩ nếu mà những cái này.
Mà được công khai lúc bấy giờ.
Mà nhân dân biết thì chắc chắn người ta sẽ có phản ứng đấy.
Tôi nghĩ vậy.
Thì nó cũng khó để làm cái việc này.
Không đảm bảo về trình tự thủ tục cấp giấy.
Sử dụng đất theo quy định.
Đó là trách nhiệm của cơ quan chức năng.
Do vậy, lãnh đạo huyện cần chỉ đạo.
Xử lý triệt để sự việc.
Nguyên trạng mương nước.
Để người dân ổn định lại sản xuất và cuộc sống.
Trong phần tin quốc tế.
Giới chức Mỹ và Hàn Quốc ủng hộ.
Ngừng tập trận chung.
Trung Quốc ủng hộ đối thoại hòa bình.
Để phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Thưa quý vị, các cuộc tập trận.
Trung Mỹ Hàn nên tạm dừng.
Để tạo điều kiện cho Bình Nhưỡng thực hiện cam kết.
Đây là quan điểm được Đô đốc Harry Harris.
Nguyên tư lệnh Bộ Chỉ huy Thái Bình Dương.
Và là người được đề cử giữ vị trí.
Đại sứ Mỹ tại Hàn Quốc nhiệm kỳ tới.
Vừa được đưa ra trong phiên điều trần.
Trước Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Mỹ.
Phát biểu tại phiên điều trần.
Đô đốc Harry Harris bày tỏ.
Trong bối cảnh hiện tại.
Ông ủng hộ việc tạm ngừng các hoạt động tập trận.
Để tạo môi trường thuận lợi cho việc thúc đẩy.
Các cuộc đàm phán về chương trình hạt nhân của Triều Tiên.
Cũng để Bình Nhưỡng thực hiện các cam kết.
Như nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đưa ra.
Ông cũng thừa nhận.
Các cuộc tập trận này đều rất tốn kém.
Và mang tính khiêu khích đối với Bình Nhưỡng.
Cũng liên quan đến vấn đề này.
Vào tối qua, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis.
Và người đồng cấp Hàn Quốc Song Young Moo.
đã có cuộc điện đàm kéo dài 30 phút.
Thảo luận về kế hoạch tập trận chung.
Sau những diễn biến mới đây.
Nhất là việc Tổng thống Trump và cả Tổng thống Hàn Quốc.
Đều tuyên bố sẵn sàng ngừng diễn tập chung.
Theo Bộ Quốc phòng Hàn Quốc.
Hai bên đã trao đổi quan điểm một cách kỹ lưỡng.
Đồng thời nhất trí tiếp tục đẩy mạnh.
Các nỗ lực hợp tác quốc phòng.
Trên quan hệ đồng minh thân cận.
Cũng như tôn trọng kết quả cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều vừa qua.
Trung Quốc ủng hộ đối thoại để giải quyết.
Một cách hòa bình vấn đề hạt nhân.
Trên bán đảo Triều Tiên.
Đây là tuyên bố được Ủy viên Quốc vụ viện.
Đồng thời là Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị.
Đưa ra trong cuộc gặp với Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo.
Đang ở thăm Bắc Kinh.
Tại cuộc gặp, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị khẳng định.
Bắc Kinh ủng hộ cuộc đối thoại.
Đưa vấn đề hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên.
Đi theo đúng lộ trình giải quyết hòa bình.
Theo ông Vương Nghị, cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều.
Vừa diễn ra tại Singapore ngày 12 tháng 6 vừa qua.
Là khởi đầu tốt đẹp mở ra.
Một giải pháp hòa bình cho vấn đề trên bán đảo Triều Tiên.
Ông đồng thời bày tỏ hy vọng.
Cả Mỹ và Triều Tiên sẽ thực hiện thỏa thuận.
Mà hai bên đã đạt được trong cuộc gặp vừa qua.
Trong khi đó, về phần mình.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cho biết.
Ông đã có cuộc gặp ba bên với những người đồng cấp.
Của Hàn Quốc và Nhật Bản trước khi tới Bắc Kinh.
Và tất cả các bên đều nhất trí đẩy lùi.
Nguy cơ chiến tranh và hướng tới hòa bình.
Trên bán đảo Triều Tiên.
Tuy nhiên, ông Pompeo nói rằng.
Các lệnh trừng phạt Triều Tiên sẽ vẫn có hiệu lực.
Cho tới khi quá trình phi hạt nhân hóa hoàn tất.
Internet đang làm thay đổi cuộc sống của chúng ta.
Thế nhưng, Internet là ảo.
Còn những rủi ro từ những mặt trái của nó lại là thật.
Vì vậy, nhiều nước trên thế giới.
Đã ban hành luật an ninh mạng.
Nhằm cải thiện tình hình an ninh thông tin.
Cũng như bảo vệ tốt hơn cho người dân.
Trên môi trường mạng internet.
Một nước phát triển như Đức.
Đã áp dụng luật an ninh mạng từ rất sớm.
Đức thông qua luật an ninh mạng từ năm 2015.
Luật này yêu cầu các công ty và cơ quan liên bang.
Phải có tiêu chuẩn bảo mật mạng tối thiểu.
Và phải được Văn phòng Bảo mật Thông tin Liên bang chứng nhận.
Luật quy định các công ty phải có trách nhiệm.
Thông báo cho văn phòng.
Về các vụ tấn công mạng bị nghi ngờ trên hệ thống của họ.
Trong luật có những điều khoản cụ thể.
Đối với người sử dụng mạng Internet.
Như cấm âm mưu sử dụng bạo lực lật đổ an ninh quốc gia.
Hay cấm xúi giục hành vi phạm tội.
tháng mười năm hai nghìn mười bảy
Đức thông qua luật NetzDG.
Hay còn gọi là luật Facebook.
Nhằm quản lý các mạng xã hội.
Theo luật Facebook.
Nếu vi phạm, mức tiền phạt có thể lên tới 50 triệu euro.

Phát ngôn gây thù hận.
Trên mạng có tác động lớn tới cộng đồng.
Nó kích động những tình cảm căm hận, thù ghét và những hành động bạo lực.
Tại châu Âu.
Đức không hề đơn độc trong cuộc chiến.
Chống lại nội dung bất hợp pháp trên mạng xã hội.
Ủy ban châu Âu ra quy định cho các công ty mạng xã hội.
Hối thúc họ chủ động hơn.
Trong gỡ bỏ nội dung bất hợp pháp.
Trong đó có phát triển công cụ xác định tự động.
Và ngăn chặn tải lại nội dung có vấn đề.
Ủy ban châu Âu cũng cảnh báo.
Sẽ dự thảo luật nếu các gã khổng lồ Internet.
Không nâng cao hiệu quả.
Theo số liệu thống kê của Liên Hợp Quốc,
một trăm ba mươi tám quốc gia trong đó có chín mươi năm nước đang phát triển
Đã ban hành luật an ninh mạng.
Quý vị thân mến.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
thân ái chào tạm biệt